Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin mới về quá trình xét xử Phan Văn Anh Vũ và các đồng phạm.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh đã mở lại phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Vụ án cố ý làm trái, thiếu trách nhiệm và lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Gây thiệt hại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, gọi tắt là Đông Á Bank, hơn 3.608 tỷ đồng.
Các bị cáo trong phiên tòa này gồm Trần Phương Bình, 59 tuổi, nguyên Tổng Giám đốc Đông Á Banh.
Phan Văn Anh Vũ, 42 tuổi, tức Vũ Nhôm, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79.
Và 16 đồng phạm. Theo kháng cáo của các bị cáo, cùng kháng cáo của 8 người có nghĩa vụ và quyền lợi liên quan khác.
Trước đó vào ngày 22 tháng 4, phiên tòa được mở nhưng phải hoãn do một số bị cáo kháng cáo được tại ngoại.
Người liên quan và một số luật sư vắng mặt không lý do.
Vào ngày 20 tháng 12 năm 2018, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt Trần Phương Bình án trung thân.
Cho cả hai tội danh là lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Phan Văn Anh Vũ bị tuyên án 17 năm tù về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
hai trăm linh ba tỷ đồng của đông á banh
Ngoài ra, hội đồng xét xử tuyên buộc Vũ Nhôm phải trả lại 13,4 triệu đô la Mỹ cho Đông Á Banh.
Đồng phạm còn lại, tòa tuyên mức án từ 2 năm tù treo đến 30 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử tuyên buộc Trần Phương Bình.
Và một số bị cáo chiếm đoạt gây thiệt hại liên đới, bồi thường toàn bộ thiệt hại.
Cùng lãi phát sinh cho Đông Á Banh.
Sau bản án sơ thẩm, Trần Phương Bình kháng cáo xin được chịu trách nhiệm bồi thường toàn bộ cho Đông Á Banh.
Và đề nghị cấp phúc thẩm không buộc một số bị cáo khác liên đới bồi thường cùng Bình.
Vũ Nhôm kháng cáo kêu oan và một số bị cáo kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Dự kiến phiên phúc thẩm sẽ diễn ra từ ngày hôm nay 27 tháng 5 cho đến ngày bảy tháng 6.
Chỉ sau hơn 12 giờ đồng hồ truy xét, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Con Tum.
Đã nhanh chóng bắt giữ được hai đối tượng đã gây ra vụ án mạng vào dạng sáng qua.
Hai đối tượng là A Pòng 21 tuổi và Adris 15 tuổi cùng trú tại phường Quang Trung, thành phố Con Tum.
Nguyên nhân ban đầu được xác định từ mâu thuẫn trên đường về nhà với anh Lê Văn Quang.
Lại đúng lúc trong người có hơi.
Men, Apong và Adrit đã dùng dao hành hung anh Quang.
Trong đó nhát dao của A Pòng đã khiến anh Quang tử vong.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Con Tum củng cố tài liệu chứng cứ.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Nhằm động viên và khích lệ tinh thần điều tra khám phá án của tập thể phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Con Tum.
Vào sáng ngày hôm nay, lãnh đạo công an tỉnh Con Tum đã đến thăm hỏi và biểu dương cán bộ chiến sĩ đã tham gia phá án.
Liên quan đến vụ ba bà cháu bị hàng xóm.
Thảm sát rồi chôn xác phi tang xảy ra tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Những tình tiết trong vụ án đã bước đầu được hé lộ.
Và theo thông tin mới nhất, cơ quan chức năng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nghiêm Thị Nhi, 48 tuổi.
Trú tại thôn An Bình, xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Về hành vi giết người.
Và đây chính là thủ phạm đã ra tay sát hại dã man ba bà cháu.
Vào trưa ngày 24 tháng 5, khi bà Hoàng Thị Vượng dắt hai cháu nội là Đàm Đức Tiến 4 tuổi và Đàm Thị Nguyên Thảo 3 tuổi đi chơi.
Rồi ghé vào nhà bà Nhi.
Tại đây, bà Nhi đã to tiếng với bà Vượng.
Rồi dùng dao chém nhiều nhát vào mặt, đầu và cổ bà Vượng và hai cháu bé.
Khi thấy các nạn nhân bất tỉnh, đối tượng đã kéo xác ba nạn nhân đến một hố cà phê cách đó khoảng 20 mét.
Trôn xác ba nạn nhân rồi phủ cỏ lên trên.
Sau đó đối tượng đón xe ôm ra nhà người em gái ruột ở thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Vào khuya cùng ngày, không thấy bà Vượng và hai cháu trở về.
Gia đình đã trình báo cơ quan công an.
Tiến hành tìm kiếm ngay trong đêm.
Lực lượng chức năng đã phát hiện dấu vết máu, tóc vương vãi phía sau nhà bà Nhi.
Cho đến khoảng 5 giờ sáng ngày hôm sau thì phát hiện nơi giấu xác của ba nạn nhân.
Cùng lúc này, đối tượng Nhi bị tạm giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Đức Trọng.
Trưa và chiều ngày 25 tháng 5, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường khai quật tử thi.
Theo ghi nhận ban đầu, các nạn nhân đã bị chém rất.
Dã man với hàng chục vết thương trên đầu, cổ, mặt.
Vụ án đã được công an huyện Lâm Hà bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng để tiếp tục điều tra.
Không làm chủ được hành vi, luôn tiềm ẩn những nguy cơ tấn công người khác, thậm chí là giết cả người thân của mình.
Đang trở thành mối lo nguy hiểm cho xã hội từ những người mắc bệnh tâm thần.
Mặc dù đã có những quy định về quản lý người tâm thần tại địa phương.
Song công tác này còn gặp nhiều khó khăn do thiếu sự phối hợp từ phía gia đình người bệnh.
Các vụ án thương tâm xảy ra tại Bình Định trong thời gian gần đây cho thấy.
Phải nhận thức nghiêm túc hơn nữa về tình trạng người bệnh và sự đồng hành quản lý sát sao của người thân trong gia đình cũng như là chính quyền địa phương.
Đã hơn một tháng trôi qua, người dân ở xã Hoài Đức, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vẫn còn bàng hoàng bởi sự việc bà Nguyễn Thị Thảo, 64 tuổi, bị giết tại nghĩa địa này.
Thủ phạm không ai khác chính là Nguyễn Thanh Hải, 30 tuổi, con trai nạn nhân.
Nguyễn Thanh Hải bị bệnh tâm thần đã lâu.
Có thời gian gia đình đưa đi điều trị tại bệnh viện và được cấp thuốc về nhà điều trị.
Trước khi gây ra vụ án, Hải đã có biểu hiện không bình thường.
Tuy nhiên, người nhà và chính địa phương cũng không thể ngờ đối tượng này lại gây ra hậu quả như vậy.
Khi người ta là không dùng thuốc 1, 2 đến 2 ngày và có một cái vì một vấn đề đó người ta quên sử dụng thuốc.
Thì lúc đó người ta sẽ sinh ra một cái ảo giác, cái hoang tưởng và có thể gây ra một cái việc mà.
Như chúng ta đã biết cái việc mà giết người xảy ra tại thôn Văn Cang.
Một vụ án mạng khác liên quan đến người bị bệnh tâm thần còn kinh hoàng hơn gấp bội.
Nguyễn Trung Vinh, 37 tuổi, ở xã Ân Đức, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Đã lần lượt giết bố, vợ và con trai của mình tại khu vực nghĩa địa ở địa phương.
Vinh mắc bệnh tâm thần đã được đưa đi điều trị.
Song vì gia đình khốn khó, không có điều kiện tiếp tục chữa chạy.
Nên đã dẫn đến cơ sự đau lòng.
Kêu khó ngủ, khó ngủ khó chịu.
Có chịu tao có nghĩa là mẹ mai mẹ dẫn con đi bệnh viện.
Vô tái khám lại. Rồi có bảo hiểm đây nè, rồi mẹ nó kêu tiền đâu đi.
Nó nói vậy. Con cứ đi với mẹ rồi vô trong đấy rồi.
Con ở đấy rồi mẹ kiếm tiền.
Nuôi dậy nói vậy kêu là sáng dậy nó không đi.
Trung tâm chăm sóc người bệnh tâm thần Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Nguyễn Trung Vinh, đối tượng gây ra thảm.
Án giết cả ba người thân nhất của mình hiện đang được điều trị.
Chờ ổn định mới phục vụ công tác điều tra.
Theo thống kê, hiện toàn tỉnh Bình Định có hơn 5.000 người bị bệnh tâm thần.
Ở nhiều mức độ khác nhau, có sổ điều trị tại gia đình.
Rất nhiều người có vấn đề liên quan đến sức khỏe tâm thần.
Nhưng không được quan tâm khám và chữa trị dứt điểm.
Tới khi bệnh nặng, họ đã không kiểm soát được hành vi.
Dẫn tới những hệ lụy đau lòng.
Trong khi đó, công tác điều tra xử lý đối với những vụ án như thế.
Gặp không ít khó khăn.
Đó là chúng tôi phải theo dõi, phân công lực lượng.
Để theo dõi quản lý đối tượng tâm thần.
Tại Trung tâm Pháp y Tâm thần từ 30 đến 40 ngày.
Theo quy định của trung tâm thì mới có điều kiện giám định.
Đó là khó khăn cho cái lực lượng để mà theo dõi quản lý đối tượng này.
Để chủ động ngăn ngừa những vụ án mạng đau lòng do những người tâm thần gây ra.
Các cơ quan đoàn thể ở địa phương cần quan tâm giúp đỡ người bệnh.
Và gia đình họ nhiều hơn nữa về tinh thần, vật chất.
Với gia đình người bệnh.
Nếu phát hiện thân nhân bệnh đã nặng.
Thì đừng vì mặc cảm mà âm thầm giấu bệnh.
Hoặc lén lút điều trị bằng mê tín dị đoan.
Chỉ khiến bệnh càng thêm trầm trọng.
Càng tăng thêm mức độ nguy hiểm cho xã hội.
Mà bản thân gia đình người bệnh chính là nạn nhân trước tiên.
Vụ mất trộm xe máy giữa đêm khuya đã xảy ra.
Trên địa bàn huyện Mỹ Lộc và thành phố Nam Định.
Đều do người dân bất cẩn và thiếu cảnh giác.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra xác minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định.
Đã khởi tố Trần Công Huấn sinh năm 1988.
Trú tại xã Hòa Hậu, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý, đây là đối tượng đã có 3 tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản.
Vào thời điểm đêm khuya mỗi ngày.
Huấn thường lang thang tại các xã.
thuộc huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Và địa bàn thành phố Nam Định.
Phát hiện nhà dân nào để xe máy sơ hở ngoài sân.
Thì sẽ tìm cách phá khóa cổng.
Để vào sân trộm xe máy.
Từ ngày 8 tháng 5 đến ngày 11 tháng 5.
Huấn đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm xe máy.
Tại địa bàn thành phố Nam Định.
Và 5 vụ trộm khác tại nhà dân.
Trên địa bàn huyện Mỹ Lộc.
Công an thành phố Nam Định đã thu hồi.
Và đang xác minh nguồn gốc của 7 chiếc xe này.
Để sớm trao trả lại cho chủ sở hữu.
Và hiện nay công an thành phố Nam Định.
Đang điều tra mở rộng làm rõ vai trò.
Của những đối tượng khác có liên quan.
Cũng liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản.
Nhưng với một thủ đoạn khác.
Đó là đột nhập nhà dân.
Công an huyện Krông Anna tỉnh Đắk Lắc.
Đã điều tra làm rõ và tiến hành xử lý.
Một nhóm thanh thiếu niên.
Đều là các đối tượng nghiện ma túy.
Rủ nhau chuyên đi trộm cắp tài sản nhà dân.
Thời gian qua, trên địa bàn huyện Krông Anna.
Của tỉnh Đắk Lắk.
Tình trạng kẻ gian đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản.
Diễn ra phức tạp.
Mới đây vào ban đêm, nhà ông Trần Ngọc Ngợi.
Ở thôn Quỳnh Tân 2, thị trấn Buôn Chấp.
Đã bị kẻ gian leo rào.
Phá cửa hông đột nhập tận phòng ngủ của gia đình, lấy trộm 10 triệu đồng. Tức là lúc đó vào chắc vào khoảng độ 6 giờ 30 gì đó thì là vợ tôi dậy lấy tiền đi ăn sáng thì phát hiện ra là đã bị mất tiền. Sau khi về kiểm tra thì là mất hai túi xách, một túi thì chắc chắn là mất 7 triệu, còn một túi là khoảng 3 triệu thôi. Tối ngủ thì.
Vợ chồng cũng cài cửa, thế thì chắc là do cái sơ ý là có thể là kẻ gian sẽ đột nhập vào đấy thì phỏng đoán vậy.
Sau khi đó thì bà con trong khu xóm là cũng.
Bảo ban nhắc nhở nhau.
Cảnh giác trong cái việc giữ gìn tài sản của mình.
Tự giữ gìn tài sản của mình là chính thôi.
Sau một thời gian điều tra.
Công an huyện Krông Anna đã làm rõ.
Bắt và xử lý một nhóm đối tượng.
Từ 15 đến 18 tuổi.
Đó là Dương Nghĩa Nhân, Đỗ Tấn Long, Phan Thanh Bình.
Phan Hoàng Gia Phong, Nguyễn Văn Trung.
Và Trần Văn Thức.
Đều trú ở huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Điều đáng nói là nhóm thanh niên thiếu niên này.
Đều đã sử dụng ma túy đá.
Cả nhóm khai nhận, mỗi lần trước khi đi trộm cắp.
Các đối tượng lại tụ tập nhau sử dụng ma túy đá.
Sau đó đã bàn bạc.
và gây ra 16 vụ đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản.
Với trị giá hơn 80 triệu đồng.
Em chơi ma túy đá.
Giữa năm 2018.
Để có tiền sử dụng ma túy đá.
Em và đồng bọn.
Rủ nhau đi trộm cắp.
Để có tiền sử dụng ma túy đá.
Bọn em làm.
Sau khi tụ tập.
Ở suốt.
Sử dụng ma túy đá xong.
Rủ nhau đi trộm cắp.
Thường thì tụi em đi vào lúc ban đêm.
Và lúc đó người dân ngủ.
Với lại sơ hở.
Thời gian qua thì trên địa bàn huyện Krông Ana.
Thực trạng một số thanh thiếu niên hư hỏng lêu lổng.
Tụ tập chơi game.
Rồi sử dụng ma túy đá.
Dẫn đến tình trạng là trộm cắp tài sản.
Qua vụ việc chúng tôi đấu tranh.
Các đối tượng là thường là các đối tượng từ 16 đến 18 tuổi.
Về cái ý thức.
Và là cái đối tượng là chưa chín chắn.
Cuộc sống của mình.
Các đối tượng này là đua đòi.
Đi theo bạn bè.
Khi mà đã dính vào ma túy.
Về nguồn tài chính không có.
Là dẫn đến cái tình trạng trộm cắp tài sản.
Từ những vụ việc trên thì.
Chúng tôi có một lời khuyên khuyến cáo.
Đối với các gia đình là.
Là nên quan tâm và giáo dục con cái.
Mình quan tâm đến cái việc sinh hoạt của con cái.
Quản lý về thời gian.
Không để con cái mình tụ tập.
Đi chơi vào thời gian ban đêm.
Ngoài nhóm chuyên trộm cắp trên.
Thời gian qua, công an huyện Krông.
Moana có.
Phát hiện nhiều vụ việc khác.
Do thanh thiếu niên gây ra.
Trong đó có nhiều đối tượng phạm tội.
Do nghiện ma túy và nghiện chơi game online.
Trên vùng biển Tây Nam.
Cách Nam Tây Nam Hòn Khoai.
Khoảng 125 hải lý.
Tàu cảnh sát biển.
Phối hợp với tổ công tác của Bộ Tư lệnh.
Vùng cảnh sát biển 4.
Đã phát hiện và tiến hành kiểm tra tàu TG 90389 TS.
Sử dụng số hiệu giả là BV 90389 TS.
Qua kiểm tra.
Tàu do ông Huỳnh Văn Dũng.
thường trú tại tỉnh hồ chí minh
tại tỉnh tiến giang làm thuyền trưởng
Cùng với 5 thuyền viên vận chuyển trái phép.
Khoảng 130 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra.
Thuyền trưởng đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh được tính hợp pháp của số dầu trên.
Tàu không có hồ sơ tàu.
Thuyền trưởng không có bằng cấp chứng chỉ chuyên môn liên quan.
Đến tàu cá.
Không có giấy tờ tùy thân.
Tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Và ra quyết định tạm giữ phương tiện.
Dẫn giải về cảng hải đội bốn trăm hai.
Hải đoàn 42.
Căn Cà Mau để tiếp tục điều tra làm rõ.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Sung Sướng.
Sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Tân Bằng.
Xã Phong Lạc, huyện Trần Văn Thời.
Tỉnh Cà Mau.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng liên quan đến tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu.
Tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lê Thị Cúc.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu
Không có nơi cư trú.
Và đối tượng Nguyễn Văn Bình.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Hòa Do 6A.
Phường Cam Phúc Bắc.
Thành phố Cam Ranh.
Tỉnh Khánh Hòa.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
9 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.